Thưa quý vị, tín dụng đen, cho vay nặng lãi là những hoạt động tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Vì hoạt động của loại hình tín dụng tự phát này thường sẽ kéo theo các hành vi dùng bạo lực để đòi nợ, xiết nợ.
Khi con nợ chậm hoặc không có khả năng thanh toán thì các chủ nợ sẽ thuê các đối tượng xã hội đen.
Đến tận gia đình hoặc cơ sở kinh doanh để uy hiếp đe dọa, gây sức ép buộc con nợ phải trả.
Vừa qua, Công an thành phố Hải Dương đã kịp thời điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng có những hành động như thuê người ném chất bẩn vào nhà riêng.
Hoặc mang quan tài đến nhà để đe dọa uy hiếp con nợ cùng gia đình.
Đây là các đối tượng trong vụ ném chất bẩn vào nhà riêng và cửa hàng Mai Viên, số 12 Tuệ Tĩnh, thành phố Hải Dương của gia đình bà Đỗ Thị Nguyện.
Ở phường Bình Hàn vừa được công an thành phố Hải Dương triệu tập lên để lấy lời khai.
Các đối tượng gồm Đinh Công Hảo, Lê Văn Hòa và Mạc Trung Đức.
Đều ở phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương.
Trong đó, Hảo là chủ nợ, còn Hòa và Đức là hai đối tượng được thuê ném chất bẩn vào cửa hàng Mai Viên của gia đình bà Nguyệt.
Nhằm uy hiếp gây sức ép cho gia đình.
Qua điều tra xác minh, khoảng tháng 6 năm 2016, Nguyễn Đức Lê, con bà Nguyện, đã vay tiền của Hảo 150 triệu đồng.
Sau nhiều lần đòi nợ không được, Hảo đã nhiều lần thuê người đến ném chất bẩn vào nhà riêng, tuy nhiên không đạt được kết quả.
Vì vậy, trưa ngày 2 tháng 1 vừa qua, Hảo tiếp tục thuê Đức và Hòa.
Mang mắm tôm pha với dầu nhớt đựng vào túi ni lông, mang đến ném vào quán ăn Mai Viên của gia đình bà Nguyệt. Đi về xong thì em bảo là Đức là về pha mắm tôm đi. Thì bắt đầu nó pha xong rồi nó chở em thì em đứng ở bên đường em đáp. Cách đây khoảng 6 tháng thì tôi cho anh Lệ vay số tiền 150 triệu đồng. Sau đó tôi có đi tìm anh ấy để đòi nhưng không tìm và đòi được thì tôi có đến gia đình nói chuyện. Trong lúc đến nhà anh ấy nói chuyện với gia đình thì gia đình không có hướng giải quyết.
vì vậy trưa ngày hai tháng một vừa qua hảo tiếp tục thuê đức và hòa
Nếu không trả sẽ giết. Điều này làm cho gia đình con nợ và hàng xóm vô cùng hoang mang lo sợ.
Ngoài ra, cũng có trường hợp các con nợ bị chủ nợ thuê người khống chế hoặc bắt giữ trái pháp luật gây bức xúc trong nhân dân.
Thông qua sự việc này thì chúng tôi cũng muốn khuyến cáo người dân.
Thứ nhất là phải quản lý được cái kinh tế của con em mình.
Thứ hai là tránh những cái trường hợp mà vay nợ đến mức không trả được.
Việc nhẹ là có thể là các đối tượng là ném chất bẩn.
Sau đó thì nếu mà không giải quyết được thì có những cái hành động đặt trước cửa gây sức ép.
Nguy hiểm hơn nữa là các đối tượng có thể đe dọa trực tiếp đến tính mạng của cá nhân trong gia đình.
Như vậy có thể thấy hoạt động của các tín dụng đen cho vay nặng lãi nếu không được quản lý tốt.
Sẽ để lại nhiều hậu quả khó lường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Người dân nên cảnh giác với những chiêu trò.

Bên cạnh đó, cũng cần có cách quản lý giáo dục con cái chặt chẽ hơn để không rơi vào tình trạng nợ nần.
Từ đó tránh nguy cơ bị các chủ nợ thuê người đến nhà đe dọa uy hiếp, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa phương.